Trong những năm qua, trên tuyến sông Vĩnh Định đi qua địa bàn các xã ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Tình hình sạt lở bờ sông đang diễn biến phức tạp, nhiều tuyến đường giao thông bị hư hỏng.
Các hộ dân sống ven sông đang bị đe dọa nghiêm trọng đến nhà cửa, đất sản xuất trôi ra sông mất dần.
Tình trạng này đang là nỗi lo lắng của chính quyền địa phương cũng như các hộ dân sống ven con sông Vĩnh Định.
Bà Trương Thị Thỉ sống ở thôn Vân Hòa, xã Triệu Hòa, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Năm nay đã 72 tuổi, bà đã chứng kiến nhiều hecta ruộng lúa và ngô khoai cứ trôi dần theo dòng sông Vĩnh Định này.

Đây là tuyến đường DH37B đi qua địa bàn các xã Triệu Đông, Triệu Đại và Triệu Hòa, huyện Triệu Phong.
Riêng đoạn chạy dọc con sông Vĩnh Định có chiều dài khoảng 3 km.
Do sạt lở nên tuyến đường này không còn được nguyên vẹn như trước.
Theo chính quyền địa phương và người dân ở xã Triệu Hòa, huyện Triệu Phong cho biết.
Sau trận lụt năm 2009 đã làm sạt lở lấn sâu vào bờ hơn 15 mét đất ở dọc tuyến đường DH37B này.
Ước tính từ trước đến nay, người dân nơi đây mất hơn 7 hectare đất sản xuất.
Về địa phương thì trước hết là chỉ có dùng các cái cây cối không nên chặt để giữ lại.
Để giữ lại để không nên chặt để mà giữ lại đất.
Như vậy thôi. Chứ còn có cái biện pháp như là đá rò hoặc là thế này là phương tiện khác không có.
Con đường để con em đi học hành mà hàng năm đến mùa mưa lũ là con em không đi học được.
Chính quyền địa phương cũng đề nghị là các cấp, các ngành cần quan tâm nhiều hơn.
Mà là tạo cho Vân Hòa là có con đường đi lại ổn định.
Mà cụ thể là phải xây dựng kè.
Đất sản xuất mất dần, đường giao thông ngày càng thu hẹp lại.
Toàn xã Triệu Hòa có 420 hộ dân, trong đó có 60 hộ dân ở thôn Vân Hòa đang bị nguy cơ mất nhà.
Nhìn cảnh sạt lở bờ sông ngày càng nghiêm trọng, bà Trương Thị Thỉ lo lắng.
Nếu chỉ cần 1 đến 2 cơn lũ nữa thôi thì nhà bà sẽ không còn.
Và bà cũng không được đi trên con đường quen thuộc của mình nữa.